Mưa lớn kéo dài những ngày qua khiến nhiều nơi ở Bắc Trung Bộ bị ngập cục bộ.
Một số khu dân cư bị cô lập, nước tràn vào nhà, phải sơ tán hàng trăm hộ dân.
Tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, mưa lớn cộng với triều cường dâng cao đã gây ngập lụt tại một số xã.
Như Quỳnh Lâm, Quỳnh Giang, Quỳnh Hồng, Quỳnh Mỹ.
Nhiều gia đình đã sơ tán, di rời tài sản vật nuôi từ đêm qua.
Riêng tại xã Quỳnh Lâm, đến sáng nay có khoảng 1.500 nhà dân bị nước vào nhà.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh, mưa lớn cũng gây ngập cục bộ một số khu dân cư.
Lượng mưa 2 ngày qua tại huyện miền núi Hương Khê đo được là hơn 255 mm.
Cùng với đó, nước từ thượng nguồn đổ về khiến nhiều tuyến đường, cầu tràn bị ngập cục bộ.
Đáng chú ý là cầu tràn vào trung tâm xã Hương Lâm bị ngập kéo dài, cô lập 46 hộ dân.
Với 155 nhân khẩu là người dân tộc Chứt ở bản Giào Tre, xã Hương Liên.
Tại Thanh Hóa, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh.
Đã phát đi công điện số 20 phát lệnh báo động 1 trên sông Yên.
Yêu cầu triển khai ngay việc tuần tra canh gác đê theo các cấp báo động, tổ chức kiểm tra.
Giả soát và chủ động triển khai phương án sơ tán dân sinh sống ở vùng bãi sông.
Đêm qua 28 tháng 9, nước lớn từ thượng nguồn về khiến ba xã Măng Ri, Đắc Na, Đắc Sao.
Và thôn Tu Thó, xã Xê Tăng của huyện Tumorong, tỉnh Con Tum bị chia cắt và cô lập.
Tỉnh lộ 678 bị sụt lún, đá cát bồi lấp nặng nên phương.
Tiện không thể qua được. Sạt lở đã khiến 8.000 người dân ở ba xã Măng Ri, Đắc Na và Đắc Sao bị cô lập.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành văn bản về kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp đánh giá thiệt hại ban đầu, rút kinh nghiệm khắc phục hậu quả cơn bão số 4.
Từ thực tiễn và các bài học kinh nghiệm được rút ra để nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Ổn định đời sống nhân dân, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ngành và địa phương khẩn trương đánh giá thiệt hại.
Triển khai ngay các giải pháp khắc phục hậu quả mưa lũ gây ra, khẩn trương ổn định đời sống người dân.
Kịp thời tổ chức động viên, thăm hỏi, hỗ trợ những gia đình bị thiệt hại do mưa bão.
Tạo mọi điều kiện để học sinh sớm được trở lại trường, nhân dân sớm khôi phục sản xuất kinh doanh.
Ổn định sản xuất, tuyệt đối không được để dân đói, dân rét, không có chỗ ở.
Không để dịch bệnh bùng phát do ô nhiễm môi trường sau bão.
Các địa phương đánh giá tình hình thiệt hại gửi Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Trước mắt các địa phương chủ động sử dụng dự phòng ngân sách địa phương và các nguồn vốn hợp pháp khác.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết hiện nay mực nước trên các sông ở Quảng Nam.
Thượng nguồn sông Thạch Hãn, Quảng Trị và sông Đắk La Con Tum đang lên nhanh.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, lũ trên các sông ở.
Quảng Nam và Con Tum tiếp tục lên.
Đỉnh lũ trên sông Vu Gia tại Ái Nghĩa khả năng ở mức 8,5 m, trên báo động 2 là 0,5 m.
Đỉnh lũ tại hạ lưu sông Đắk Bla tại Kon Tum ở mức báo động 1, báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp ven sông.
Khu đô thị tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Con Tum.
Đặc biệt tại các huyện Hướng Hóa, Đắk Rông, Quảng Trị, Phong Điền, A Lưới, Nam Đông.
Phú Lộc Huế, Phước Sơn, Bắc Trà My, Nam Trà My, Hiệp Đức, Tiên Phước, Quảng Nam.
Tumorong, Con Plong, Đắc Lây, Đắc Tô, Con Tum.
Tin an ninh trật tự.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang vừa tuyên phạt bị cáo Võ Văn Giàu sinh năm 1991.
Trú tại xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, 18 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng ngày 1 tháng 5 năm 2022, sau khi xảy ra cự cãi với mẹ ruột là bà Nguyễn Thị Hò.
Thấy Giàu cầm dao nên bà Hò bỏ chạy ra phía sau nhà của con ruột là Võ Văn Dành.
Sinh năm 1976, là anh trai của Giàu. Trong lúc xô xát với mẹ và anh trai, Giàu dùng kéo đâm.
Trúng ngực trái của anh Giành, sau đó dùng gậy đánh liên tiếp khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Giàu đến công an xã Long Giang đầu thú. Ngày 5 tháng 5 năm 2000.
Sau bị khởi tố điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Lê Phước Thành.
Quê ở tỉnh An Giang để điều tra làm rõ hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 23 tháng 9, Thành bị phát hiện khi đang tàng trữ ma túy trên đoạn đường Thuận Giao 24.
Khu phố Hòa Lân 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Tăng vật thu giữ là 5.400 viên thuốc lắc có trọng lượng hơn 2,1 kg cùng nhiều tăng vật khác.
Đối tượng đã ngụy trang ma túy trong các gói đựng bánh kẹo.
Mang các nhãn hiệu nước ngoài chưa qua sử dụng và gửi qua đường bưu kiện hàng hóa vận chuyển về Việt Nam.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng Lê Phước Thành khai nhận số ma túy trên có nguồn gốc.
Từ nước ngoài nhập về Việt Nam để tiêu thụ trong nước.
Sau khi hành hung khiến cho một nạn nhân ngã bất tỉnh, Huỳnh Văn Giàu.
Sinh năm 1988, trú tại xã Long Kiến, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã lẩn trốn tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thế nhưng đã nhanh chóng bị cơ quan công an bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Giàu về tội cố ý gây thương tích.
Thông tin từ cơ quan điều tra vào khoảng 14 h ngày 18 tháng 2 năm.
Võ Thành Nhân, sinh năm 1967, trú cùng địa phương.
Khiến cho Giàu nhớ lại mâu thuẫn trước đó vì chuyện tình cảm.
Nên đã xông đến dùng tay đánh nhiều cái vào mặt ông Nhân.
Làm ông Nhân ngã đập đầu xuống đất bất tỉnh.
Sau đó Giàu bỏ trốn khỏi địa phương.
Ông Nhân được đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tích 58.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới đã ra quyết định truy nã.
Đối với Huỳnh Văn Giàu về tội cố ý gây thương tích.
Và đã phát hiện bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn.
Tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trong số 20 thanh thiếu niên mang theo hung khí gây rối trật tự công cộng.
Trong đó có đối tượng tấn công lực lượng công an trong quá trình truy bắt.
Đã bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Bắt giữ khẩn cấp để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Bảy đối tượng gồm Vũ Thành Đạt, Đinh Anh Bảo Khang, Nguyễn Thế Phong.
Nguyễn Minh Dương, Đỗ Tiến Hải, Nguyễn Tuấn Hùng và Vũ Trung Nguyên.
Đều ở độ tuổi từ 15 đến 17 tuổi.
Trước đó vào hồi 22 h 30 phút ngày 11 tháng 9.
Tổ công tác đội cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh.
Đã tiến hành tuần tra trên trục đường Trường Sa đoạn cầu Đông Trù.
Phát hiện nhóm nam thanh niên điều khiển xe máy che biển số.
Không đeo biển kiểm soát, mang theo dao phóng lợn hàn tuyếp sắt.
Lạng lách đánh võng, bấm còi gây mất an ninh trật tự.
Khi nhóm đối tượng đến đoạn quốc lộ 3 thuộc địa phận Tiên Hội.
Xã Đông Hội, hai cán bộ công an điều khiển xe máy đã áp sát.
Yêu cầu các đối tượng dừng xe để kiểm tra.
Thì bị một đối tượng dùng tuyếp kim loại vụt vào chán.
Các đối tượng sau đó bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi gây dối trật tự công cộng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày 28 tháng 9 tại cửa khẩu đường bộ quốc tế Lào Cai.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phối hợp cùng công an tỉnh Lào Cai.
Đã tiến hành tiếp nhận 110 công dân do trạm kiểm tra biên phòng xuất nhập cảnh Hà Khẩu Trung Quốc trao trả.
Tất cả các công dân này đều mang quốc tịch Việt Nam ở 17 tỉnh khác nhau trong cả nước.
Trong số những người này có rất nhiều công dân đã vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Từ những năm 2016 đến nay.
Những công dân này làm thuê trong các cơ sở sản xuất thủ công như là sản xuất vải.
Giày dép, hàn xì, đồ sắt, bánh kẹo ở các tỉnh Quảng Đông và Quảng Tây, Trung Quốc.
Sáng nay, Hội đồng xét xử Tòa Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tuyên phạt bị cáo Trần Quốc Sâm, chú huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Bản án 15 năm tù. Vợ và cũng là đồng phạm với Sâm trong vụ án này là Nguyễn Thị Cẩm Nhung.
Chú cùng địa phương, lệnh án 12 năm 6 tháng tù.
Do làm ăn thua lỗ, áp lực phải trả nợ cho nhiều người nên vợ chồng Trần Quốc Sâm và Nguyễn Thị Cẩm Nhung.
Đã bàn bạc thống nhất đặt làm giả ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất, rồi sử dụng các giấy tờ giả này.
Thế chấp cho nhiều người để vay tiền nhằm chiếm đoạt để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn trên, trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 6 năm 2021.
Hai vợ chồng Sâm và Nhung đã vay của bốn người tổng số tiền là 2,35 tỷ đồng.
Trong số đó đã trả cho các bị hại được 200 triệu đồng tiền gốc và 425 triệu đồng tiền lãi.
Còn chiếm đoạt số tiền 1 tỷ 729 triệu đồng.
Sử dụng rượu không đảm bảo an toàn hay còn gọi là ngộ độc rượu thường dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
mặc dù các vợ chồng sâm và nhung đã vay của bốn người
Lực lượng chức năng đã vào cuộc quyết liệt từ việc tuyên truyền đến việc phát hiện bắt giữ số lượng lớn rượu không đảm bảo chất lượng.
Thế nhưng nỗi lo về ngộ độc rượu vẫn thường trực khi mà không ít người dân còn chủ quan.
Còn các đối tượng buôn bán rượu vẫn đặt lợi nhuận lên hàng đầu.
Sinh viên đã uống rượu tại một quán ăn trên địa bàn thành phố Thủ thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó bị ngộ độc rượu, khiến hai trường hợp tử vong và 6 người khác phải cấp cứu trong tình trạng nguy kịch vào ngày 5 tháng 8.
Sáng ngày 8 tháng 8.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định tp Hcm cũng cho biết.
Bệnh viện vừa tiếp nhận thêm 5 ca ngộ độc cồn methanol, cồn công nghiệp sau khi uống rượu pha cồn rửa tay. Sau khi người bệnh mà uống cái rượu methanol á, thì methanol sẽ hấp thụ rất là nhanh vào cơ thể. Rồi trong cơ thể thì methanol nó sẽ được chuyển hóa thành formaldehyde. Rồi tiếp theo là formaldehyde sẽ chuyển hóa thành axit formic. Thì chính axit formic á, là cái thành phần chính nó gây ra những cái triệu chứng của ngộ độc methanol.
Tại nhiều địa phương, lực lượng công an cũng đã giả soát, nắm bắt thị trường, đấu tranh với hành vi làm hàng giả, hàng kém chất lượng.
Đặc biệt, trong đó có các sản phẩm là rượu không rõ nguồn gốc.
Chỉ trong vòng 2 ngày, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tp Hà Nội phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đã liên tiếp bắt giữ hơn 100 bình rượu ngâm các loại động thực vật và hơn 700 lít rượu truyền thống không rõ nguồn gốc như thế này.
Mình đã bảo là mình mua thành phẩm mà người ta đã làm hết rồi mình.
Chỉ việc bán. Thế bình thường bạn có sử dụng cái sản phẩm này không? Mình.
Mình chưa đủ tuổi để uống, này là những người đã trung tuổi để uống rồi.
Với lại mình cũng không thích uống rượu nên mình không.
Họ cũng nói với em là kiểu là cái dạng này nó là dạng kiểu rượu thuốc ấy.
Họ cũng nói là cũng được bán ấy.
Chứ thực ra em cũng không biết, em cũng mới bán này thôi, em cũng không rõ là có được phép hay không.
Đối tượng thường thuê các trung cư.
Thứ nhất là cất giấu hàng hóa và thứ hai là bán hàng online.
Toàn bộ số những cái rượu nguồn gốc xuất xứ và rượu ngâm thực vật không có nguồn gốc xuất xứ này.
Không rõ chất lượng thì phòng cảnh sát môi trường sẽ tịch thu tiêu hủy.
Theo số liệu của Bộ Công Thương, mỗi năm Việt Nam có tới gần 300 triệu lít rượu thủ công.
Được đưa ra thị trường với tình trạng ba không: không nguồn gốc xuất xứ, không tem nhãn, không công bố chất lượng.
Đây là một trong những nguy cơ dẫn đến tình trạng ngộ độc rượu ngày càng có xu hướng gia tăng.
Kể cả rượu thông thường uống nhiều cũng bị ngộ độc cấp tính.
Những cái loại rượu mà gây ra ngộ độc cồn công nghiệp methanol là bản chất là được pha trộn, bị pha trộn.
Ví dụ như là phải kẻ xấu mua các loại hóa chất cồn công nghiệp methanol đấy về pha ra hoặc đóng chai hoặc trộn với rượu.
Có thể thậm chí trộn với các loại rượu nấu, vân vân.
Hàng tuần tại trung tâm chống độc chúng tôi cũng là tuần nào cũng gặp các bệnh nhân ngộ độc cồn công nghiệp methanol do uống phải rượu.
Giờ.
Không tổn thương não thì cũng tử vong hoặc là bị mù hoặc là rất nhiều cái hậu quả đáng tiếc.
Tỷ lệ tử vong rất là cao.
Các chuyên gia cũng cảnh báo ngộ độc methanol dù 10% cũng có thể gây tử vong hoặc để lại di chứng nặng nề khó hồi phục nếu được cứu sống.
Người dân cần chú ý cảnh giác trước các loại rượu không rõ nguồn gốc hoặc bày bán trôi nổi.